Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Chương trình hôm nay chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những lưu ý với người sử dụng Facebook.
Khi mua trang sức vàng cùng những thông tin mới nhất về giá thịt lợn, giá điện, giá xăng.
Cũng như cách tính thuế tiêu thụ đặc biệt với ô tô nội. Sau đây là nội dung chi tiết.
Với giá chỉ vài trăm ngàn và được nhiều người sử dụng. Tuy nhiên, người dân nên lưu ý là không có vàng non.
Cách phân loại vàng theo tuổi chỉ là cách gọi truyền miệng, giá trị của vàng được xác định bằng tỷ lệ phần trăm vàng có trong sản phẩm.
Trang sức vàng non được làm từ các loại vàng 10K 41,7%, vàng 14K 58,3%, thường được gọi là vàng 5 tuổi 8.
Vàng 18K 75% thường được gọi là vàng 7 tuổi rưỡi, sau thời gian ngắn sẽ bị phai màu.
Loại trang sức này có thể làm da mẩn đỏ hay nghiêm trọng hơn là phồng rộp và có triệu chứng dị ứng.
Do đó người dân nên chú ý khi mua trang sức bằng vàng.
Bộ Tài chính vừa có giải trình liên quan tới việc giá tính thuế tiêu thụ đặc biệt với các linh kiện phụ tùng sản xuất trong nước.
Cho xe ô tô nội địa.
Giá tính thuế tiêu thụ đặc biệt đối với hàng hóa sản xuất trong nước thuộc diện chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Trong đó có ô tô là giá do cơ sở sản xuất bán ra. Giá tính thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô dưới 9 chỗ sản xuất trong nước.
Sẽ là giá do cơ sở sản xuất bán ra, trừ đi giá linh kiện, phụ tùng sản xuất trong nước.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có công văn gửi Thủ tướng Chính phủ về việc cung cấp than và giá than trộn bán.
cho sản xuất điện năm hai nghìn mười chín của evn và các đơn vị thành phố

Để có than trộn cấp cho các nhà máy điện của EVN và các đơn vị thành viên với giá cao hơn từ 188 đến 273 nghìn đồng một tấn.
EVN cho biết, theo tính toán sơ bộ, nếu áp dụng giá than trộn thì chi phí mua điện năm 2019 tăng thêm khoảng 1.498 tỷ đồng.
Điều này sẽ gây áp lực lớn tới giá điện năm 2019.
Thưa quý vị, nguồn cung mặt hàng thịt lợn năm 2019 được cung cấp bởi những doanh nghiệp.
Hoặc các trang trại gia công chiếm tỷ lệ cao hơn so với năm 2018 và giá thịt lợn đang có xu hướng tăng cao.
Do nhu cầu thị trường tăng trở lại trong khi các công ty chăn nuôi vẫn đóng cửa.
Bộ Công Thương cho biết trong 10 ngày đầu tháng 2 năm 2019, giá lợn hơi trong nước tăng so với cuối tháng 1 năm 2019.
Tại miền Bắc, giá lợn hơi giao động từ 47.000 đến 50.000 đồng một kg, tăng 3.000 đồng một kg so với cuối tháng 1 năm.
Giá lợn hơi tại miền Trung Tây Nguyên phổ biến từ 45.
Đến 50 đồng một kg, tăng 2 đồng một kg so với cuối tháng 1 năm 2019.
Tại miền Nam, giá thịt lợn hơi từ 48.000 đến 53.000 đồng một kg, tăng 3.000 đồng một kg so với cuối tháng 1 năm 2019.
So với cuối năm 2018, hiện giá thịt lợn hơi tăng từ 6 đến 12%.
Thưa quý vị, Liên Bộ Công Thương, Bộ Tài chính vừa quyết định sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu để duy trì mức giá ổn định so với kỳ điều hành trước.
đây là lần thứ ba
Lần thứ ba Liên hộ quyết định chi mạnh quỹ bình ổn giá xăng gần 2.000 đồng một lít để giữ nguyên giá xăng dầu dịp đầu năm.
Giá xăng E5 RON 92 là 16.272 đồng một lít, xăng RON 95 là 17.603 đồng một lít.
Truy cập vào dữ liệu cá nhân của người dùng mà không cần sự đồng ý từ khách hàng, cũng như vượt qua các chính sách bảo mật của công ty.
Các dữ liệu cá nhân sau đó bị bán cho các công ty quảng cáo.
Ảnh hưởng lớn đến người tiêu dùng trên toàn thế giới, trong đó có Việt Nam, một quốc gia có nhiều người sử dụng mạng xã hội này.
Người dùng Facebook chỉ có thể sử dụng mạng xã hội này với điều kiện Facebook có thể thu thập dữ liệu người dùng.
Từ các ứng dụng điện thoại thông minh và từ các dịch vụ thuộc Facebook như WhatsApp và Instagram.
Qua các ứng dụng của bên thứ ba, thậm chí theo dõi trực tuyến cả những người không dùng Facebook.
Gồm theo dõi khách truy cập các trang web có nút like hoặc nút share của Facebook.
Rồi bán cho các công ty quảng cáo gây nhiều ảnh hưởng xấu đến người.
Tiêu dùng. Do đó, người dùng Facebook tại Việt Nam nên chú ý bảo mật thông tin khi khai báo.
Khi sử dụng Facebook để tránh tối đa rủi ro trên mạng xã hội. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube truyền hình Nhân dân.